Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa công bố khoản hỗ trợ quân sự mới trị giá 3,75 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Và các quốc gia khác bị ảnh hưởng bởi tình trạng xung đột hiện nay tại quốc gia Đông Âu.
Gói viện trợ cho phép Bộ Quốc phòng Mỹ cung cấp các khí tài có tổng trị giá lên tới 2,85 tỷ đô la Mỹ.
Từ kho dự trữ thiết bị quân sự của Lầu Năm Góc, trong đó lần đầu tiên có xe chiến đấu bộ binh Bradley.
Ngoài ra còn có các hệ thống pháo binh, xe bọc thép chở quân, tên lửa đất đối không, đạn dược và nhiều mặt hàng khác.
Một phần khác của gói viện trợ là 682 triệu đô la Mỹ tài trợ quân sự cho các nước đối tác châu Âu.
Và những quốc gia đồng minh để khuyến khích và bù đắp các khoản tài trợ thiết bị quân sự cho Ukraine của các nước này.
đây là gói viện trợ quân sự thứ hai mươi chín của mỹ dành cho ukraine kể từ tháng tám năm ngoái
Ukraine kể từ tháng 8 năm ngoái.